Thưa quý vị, theo luật cư trú năm 2020, từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Sổ hộ khẩu, sổ tạm trú bằng giấy sẽ không còn có giá trị sử dụng.
Tuy nhiên thì hiện còn rất nhiều thủ tục hành chính công chứng buộc là người dân phải có sổ hộ khẩu giấy.
Khiến những người có sổ hộ khẩu thu hồi gặp không ít khó khăn.
Vậy làm thế nào để người dân có thể không gặp khó khăn khi bỏ sổ hộ khẩu?
Cùng đến với chia sẻ góc nhìn chuyên gia ở phần sau của chương trình.
Quý vị đang theo dõi An ninh toàn cảnh. Cảm ơn vì đã đồng hành cùng chúng tôi trong khung giờ quen thuộc. Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa phúc thẩm tuyên y án 9 năm tù giam đối với bị cáo Phạm Thị Đoan Trang, trú quận Đống Đa, Hà Nội về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Bị cáo Phạm Thị Đoan Trang có hành vi làm, tàng trữ, lưu hành các tài liệu, bài viết.
Có nội dung nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Phao tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân và bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên án 9 năm tù giam.
vào tháng 12 năm 2021, sau đó bị cáo có đơn kháng cáo.
Thông tin từ Công an tỉnh Hòa Bình, chiều 25 tháng 8 tại xóm Trọng Phú, xã Phong Phú, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
đã xảy ra vụ án mạng nghiêm trọng khiến một người tử vong, ba người bị thương.
Nguyên nhân được xác định là do mâu thuẫn gia đình.
Nghi phạm Bùi Văn Phiên đã sát hại mẹ vợ, chém bố vợ, chị vợ và con trai ruột bị thương.
Ngay sau khi gây án, Phiên đã bỏ trốn vào rừng.
Lực lượng công an đang tiếp tục truy tìm bắt giữ để điều tra.
Do mâu thuẫn qua mạng xã hội, nhóm 20 đối tượng do Nguyễn Phi Vũ cầm đầu.
Đã mang theo hung khí rượt đuổi và đánh nhau với nhóm của Lê Phước Huy.
Gây náo loạn tại khu vực dân cư khiến nhiều người dân bức xúc.
Hậu quả Lê Phước Huy bị các đối tượng đánh gây chấn thương sọ não.
Hiện công an thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố.
Đối với 18 đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Một đường dây đưa người Trung Quốc xuất cảnh trái phép vào Việt Nam.
Vừa bị công an thành phố Lào Cai phối hợp cùng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Và các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Lào Cai triệt xóa.
Trưa ngày 20 tháng 8, trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Tổ công tác đã khống chế một phương tiện, bắt giữ 5 đối tượng.
Trong đó có hai người Việt Nam và ba người Trung Quốc.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt giữ thêm ba đối tượng người Việt Nam.
Là những mắt xích quan trọng trong đường dây này.
Tàng trữ hơn 1 tấn thuốc diệt cỏ, đối tượng Lê Văn Vinh.
Vừa bị công an thành phố Lào Cai bắt quả tang.
Tại thời điểm kiểm tra, Vinh đang tiến hành bốc xếp 50 thùng bìa giấy, bên ngoài có in chữ nước ngoài.
Bên trong mỗi thùng giấy có chứa 4 can nhựa đựng chất lỏng màu hồng. Đối tượng khai nhận là thuốc diệt cỏ, tổng trọng lượng là hơn 1 tấn. Thưa quý vị, mới đây trên mạng xã hội đã lan truyền một đoạn clip kéo dài hơn 1 phút ghi lại cảnh hàng chục người đang nằm dưới các hố cát.

tổng trọng lượng là hơn một tấn
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Hành động này tuy không phạm pháp, nhưng lại vô tình làm mất mỹ quan của biển.
Cần giữ gìn cảnh quan môi trường khu du lịch, người lớn cần làm gương cho con trẻ noi theo.
Chia sẻ với báo chí, thạc sĩ tâm lý Nguyễn Hoài Thương.
Trung tâm Tư vấn Tâm lý Việt Tâm, Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Hiện nay có một số người lớn không làm gương cho con.
Như câu chuyện đào huyệt mộ ở bãi biển.
Cởi bỏ áo ngực để chơi team building là ví dụ rõ nét.
Con cái họ nhìn thấy sẽ tưởng là đúng và bắt chước theo.
Vì thế, phụ huynh người lớn hãy cư xử đúng để người trẻ noi theo.
Được biết, ngay sau khi phát hiện, lực lượng công an và cơ quan chức năng đã tới hiện trường.
Yêu cầu nhóm du khách không được tắm nữa và san lại mặt bằng.
Nhóm du khách sau đó đã thực hiện san lại các hố đã đào rồi rời đi.
Qua sự việc trên, nhiều cư dân mạng bày tỏ sự quan ngại với ý thức hành xử khó hiểu.
Của một bộ phận người dân ở những nơi công cộng, những khu vui chơi văn hóa.
Tuy sự việc này không gây ra vấn đề nghiêm trọng.
Nhưng vô tình lại ảnh hưởng đến cảnh quan chung của bãi biển.
Cư dân mạng hy vọng cần có những quy định để du khách tuân thủ.
Cư xử văn minh, lịch sự, đúng mực nơi công cộng. Đây cũng là bài học cần được người trẻ trau dồi thường xuyên để hình thành được văn hóa nơi công cộng của mỗi cá nhân. Ngoài ra, cơ quan chức năng cần

đúng mực nơi công cộng

ngoài ra cơ quan chức năng cần tuyên truyền sâu rộng bộ quy tắc ứng xử văn minh du lịch
để quốc khánh mùng hai tháng chín năm nay kéo dài bốn ngày từ ngày một đến ngày bốn tháng chín
dự báo nhu cầu đi lại thăm quan nghỉ dưỡng về quê thăm gia đình sẽ tăng cao
do nghiệp vận tải trên các lĩnh vực đang tích cực chuẩn bị các phương án
để phục vụ tốt nhu cầu đi lại của người dân

phục vụ tốt nhất cho nhu cầu của người dân
và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay
Đảm bảo an ninh an toàn kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư. Một lần nữa xin được cảm ơn đồng chí với những phân tích cụ thể vừa rồi ạ.